Nhằm giám sát chặt chẽ hoạt động của người cách ly, thành phố Đà Nẵng đã ứng dụng công nghệ thông tin với việc triển khai thiết bị vòng đeo tay thông minh GCheck phiên bản GPS cho các đối tượng cách ly.
Phần mềm quản lý này sẽ cho các trường hợp đi ra khỏi vị trí khu vực dành cho người cách ly và cảnh báo cung cấp thông tin biểu đồ của người đeo. Xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang hiện có.
Rồi thông báo. Riêng việc giám sát đi lại của người cách ly, chị theo dõi qua phần mềm đã được cài đặt kết nối với những vòng đeo tay của F1.
Ví dụ họ di chuyển trong cái gia đình, họ thấu ra họ không đi lại không đi ra của phòng là cái phòng nó sẽ báo màu đỏ cho mình là mình sẽ biết.
Bình thường họ đeo vô là màu xanh, nhưng mà ví dụ như ba người trong gia đình mà ví dụ ở lại trong một chỗ nữa là sẽ bố là màu đỏ.
Nói chung ba người riêng biệt là khác nhau, không ở cùng phòng.
Hiện nay tại địa bàn huyện Hòa Vang và quận Ngũ Hành Sơn.
Có trên 10 F1 cách ly tại nhà.
Tất cả các trường hợp này đều được yêu cầu đeo vòng tay thông minh trong suốt thời gian 24/7.
Nó hạn chế tối đa cái việc tiếp xúc giữa người giám sát và bé bột.
Thứ hai là nó có thể áp dụng ở những cái vùng thậm chí không có wifi vẫn có thể áp dụng được.
Thì nếu mà cái vòng đeo tay đó mà bị bệnh nhân lột ra khỏi người hoặc là bệnh nhân đi ra khỏi cái vùng cách ly.
Thì nó sẽ có những cái thông tin để báo hiệu cho những người giám sát.
Bên cạnh việc ứng dụng công nghệ thông tin để đảm bảo an toàn thay vì cách ly F1 tại nhà ngay khi phát hiện F.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, thành phố Đà Nẵng đã có quyết định F1 vẫn phải cách ly tập trung đủ 7 ngày.
Có kết quả xét nghiệm PCR ngày thứ nhất, thứ tư và thứ bảy âm tính với SARS-CoV-2 rồi mới được đưa về nhà.
Với cái phương pháp này thì chúng ta sẽ có được cái điều kiện thuận lợi hơn nhiều.
So với lại là đưa ngay F1 về.
Trong đó thì F1 đã được cách ly 7 ngày thì đều có cái rèn luyện và cái hướng dẫn về mặt chuyên môn cách ly ở tại trung tâm 7 ngày rồi.
Thứ hai là người ta đã tuân thủ được các quy tắc rồi.
Trước đó, để tiến hành đưa F1 cách ly tại nhà, các địa phương đã thành lập đoàn khảo sát kiểm tra địa điểm cách ly.
Bảo đảm đủ điều kiện về cơ sở vật chất, F1 và người ở cùng nhà cam kết tuân thủ tuyệt đối quy định 5K của Bộ Y tế.
Cũng như yêu cầu cách ly, không tiếp xúc với người khác.